Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 cả nước có 63 cụm thi.
Để ngăn chặn tiêu cực nâng điểm thi như năm 2018, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã quy định rõ các đơn vị, trường đại học chấm thi trắc nghiệm.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có gần 20 trường đại học được Bộ Giáo dục và Đào tạo giao nhiệm vụ chủ trì chấm thi môn trắc nghiệm tại các cụm thi địa phương.
Theo đó, các trường Đại học Bách khoa, Kinh tế Luật, Đại học Công nghiệp Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Tôn Đức Thắng, Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Tài nguyên và Môi trường, Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Sài Gòn, Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Công nghệ Thông tin sẽ được phân bổ chủ trì chấm thi tại các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Bình Thuận, Bình Phước, Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Bà Rịa.
Vũng Tàu, Tiền Giang, Trà Vinh, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Bạc Liêu. Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 về cơ bản đã hoàn tất.